Sau hơn 3 tháng đóng cửa để phòng tránh dịch COVID-19, nhiều điểm tham quan, di tích, khu vui chơi trên địa bàn cả nước đã dần hoạt động trở lại.
Công viên nước Hồ Tây cũng đã chính thức mở cửa trở lại hoạt động, phục vụ nhu cầu vui chơi giải trí của người dân.
Sau 30 ngày không có ca mắc mới ngoài cộng đồng, sáng ngày 16 tháng 5, công viên nước Hồ Tây đã mở cửa đón những vị khách đầu tiên.
công viên nước hồ tây cũng đã chính thức mở cửa trở lại hoạt động phục vụ nhu cầu vui chơi trên địa bàn cả nước
Yêu cầu anh em trong công ty là thường xuyên phải rửa tay bằng nước sát khuẩn, vệ sinh khu vực làm việc.
Đối với khách hàng thì trước khi khách hàng vào trong công ty thì chúng tôi có nhắc nhở khách hàng là sát khuẩn tay bằng nước sát khuẩn.
Dù mùa hè đã bắt đầu, nhưng đây có lẽ là lần đầu tiên công viên nước Hồ Tây lại vắng vẻ trong ngày mở cửa như thế này.
Theo ước tính, ngày đầu tiên công viên chỉ đón
lượt khách, bằng 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Chúng tôi cũng muốn mở ra công viên thì thứ nhất là để cho hệ thống nó chạy trơn tru đã.
Sau đấy thì nếu mà trong trường hợp mà dịch bệnh mà tiến triển khả quan hơn nữa.
Thì lúc đó chúng tôi mới suy nghĩ đến cái việc mà kích cầu để cho khách đến tham gia vui chơi.
chứ còn thời điểm này thì chúng tôi không đặt nặng nề cái việc mà khách đông hay khách không đón
công viên nước hồ tây đã đón năm trăm linh lượt khách bằng mười so với cùng kỳ năm ngoái